Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tiếp Hoàng hậu Hà Lan Maxima.
Đặc phái viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc tới thăm làm việc tại Việt Nam.
Chuyến thăm nhằm tăng cường quan hệ giữa hai nước, đồng thời chia sẻ thông tin và kinh nghiệm về thúc đẩy tài chính bao trùm toàn diện đối với Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng khi được tiếp và làm việc với Hoàng hậu Hà Lan.
Khẳng định đây là dịp để hai bên chia sẻ sứ mệnh và tầm nhìn chiến lược đối với việc ban hành, thực thi các chính sách tài chính.
Là dấu mốc quan trọng trong quan hệ giữa hai quốc gia Việt Nam và Hà Lan.
Phó Thủ tướng chia sẻ với Hoàng hậu Máxima rằng Việt Nam cần có chiến lược với chính sách tài chính bao trùm.
Đồng thời hiện thực hóa giáo dục truyền thông cho người thực thi và đối tượng hưởng thụ để nhận thức đầy đủ hơn quyền và nghĩa vụ tài chính của mình.
Phó Thủ tướng cho biết, việc thực hiện chính sách tài chính toàn diện phải đảm bảo nguyên tắc thị trường.
Và vai trò của nhà nước phải theo đúng sự phân công của thị trường.
Đồng thời bày tỏ lo ngại rủi ro chính sách sẽ làm triệt tiêu động lực của người dân và doanh nghiệp.
Và mong muốn Hà Lan chia sẻ kinh nghiệm với Việt Nam trong lĩnh vực này.
Về phần mình, Hoàng hậu Hà Lan Maxima đánh giá cao các thành tiệu quan trọng của Việt Nam.
Đạt được trong phát triển kinh tế, thực hiện chính sách giảm nghèo là những bài học cho các quốc gia khác trên thế giới.
Hoàng hậu Hà Lan cho biết, qua chuyến thăm này, bà và các cơ quan liên quan của Việt Nam.
Đã thảo luận các vấn đề chiến lược về tài chính bao trùm với khả năng thanh toán mạnh mẽ.
Hiệu quả, phù hợp với khả năng chi trả của người dân và nền kinh tế xã hội.
Trong đó, chính sách này tập trung vào chính sách tín dụng vĩ mô, hỗ trợ cho khối doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nguồn lực rất lớn cho tăng trưởng và việc làm.
Ngoài ra, theo Hoàng hậu Maxima, nội hàm của chủ đề này rất đa dạng.
Không chỉ có chính sách tín dụng mà còn bàn tới các lĩnh vực về tiết kiệm.
Bảo hiểm giúp người dân phòng tránh được rủi ro trong sản xuất kinh doanh.